Nhận được tin báo có nhiều xe ô tô thể thao, xe ô tô sang đi cùng lúc thành đoàn vào tuyến đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Lực lượng cảnh sát giao thông thuộc phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ, Cục Cảnh sát Giao thông đã kịp thời ngăn chặn và không để xảy ra mất trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã kiểm tra, đưa 20 xe ô tô trên về chốt kiểm soát, xử lý 4 trường hợp chạy quá tốc độ và không gắn đủ biển số.
Hai xe không có giấy đăng ký xe, một xe hết hạn đăng kiểm hơn một tháng, một xe không có giấy đăng ký, không giấy chứng nhận hoặc tem kiểm định về an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.